Lực lượng công an nhân dân phải tăng cường và nâng cao hiệu quả hiệu lực quản lý của nhà nước về an ninh trật tự.
Góp phần xây dựng nhà nước pháp quyền của dân, do dân, vì dân, phải dựa vào nhân dân.
Huy động và phát huy tối đa khả năng to lớn của cả hệ thống chính trị.
Các tầng lớp nhân dân trong sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự.
Đây là yêu cầu của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 75 khai mạc vào sáng nay.
Trong năm 2019, lực lượng công an nhân dân đã thực hiện tốt chức năng tham mưu, phối hợp.
Tổ chức thực hiện có hiệu quả các mặt công tác và đạt kết quả toàn diện trên các lĩnh vực công tác.
Công tác đấu tranh phòng chống các loại tội phạm được thực hiện quyết liệt, sát sao, hiệu quả.
Tạo chuyển biến tích cực về trật tự an toàn xã hội, góp phần giữ vững ổn định chính trị.
Tạo môi trường an ninh, an toàn, lành mạnh, phục vụ hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, đối ngoại của đất nước.
Tuy nhiên, Thủ tướng cũng chỉ ra những tồn tại hạn chế của ngành, đó là công tác tham mưu.
Tuy đã có nhiều đổi mới, đạt được kết quả đáng ghi nhận, nhưng có những kết quả chưa kịp thời.
Tình hình tội phạm, an ninh trật tự ở một số địa bàn rất phức tạp, có nơi có lúc tội phạm lộng hành.
Tôi đề nghị các đồng chí suy nghĩ, nghĩ sao khi mà toàn lực lượng ta cứ để cướp, cướp giật ngang nhiên như đang diễn ra ở thành phố Hồ Chí Minh.
Liệu lực lượng công an nhân dân có đủ khả năng để trấn áp không? Chẳng lẽ chúng ta cứ để mãi như vậy?
Tôi đề nghị các đồng chí phải có biện pháp mạnh, không để Thành phố Hồ Chí Minh như thế, người dân thà nghèo hơn một chút.
Nhưng được sống trong môi trường an ninh an toàn, không tội phạm, không tệ nạn.
Nhiều vấn đề đã nói nhiều năm nay nhưng vẫn luôn là vấn đề nóng.
Cát tặc, bảo kê, xã hội đen tại sao vẫn tồn tại? Có ai đó tiếp tay hay không?
Thủ tướng chỉ rõ vấn đề về buôn bán ma túy vẫn còn để tồn tại, tình trạng cháy nổ vẫn còn để xảy ra, công tác quản lý cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam vẫn còn bất cập.
Nhiều doanh nghiệp xả thải ra môi trường mà vẫn không bị xử lý, chưa tham mưu được cho chính phủ những giải pháp ngăn chặn, phòng ngừa tội phạm.
Sự lạm quyền của cán bộ chiến sĩ vẫn còn nhiều, làm tha hóa các cán bộ chiến sĩ. Năm.
Năm 2020 là năm có ý nghĩa quan trọng, là năm diễn ra nhiều sự kiện trọng đại của đất nước.
Thủ tướng yêu cầu lực lượng công an nhân dân cần phải làm tốt công tác bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự, an toàn xã hội.
Trong bất cứ hoàn cảnh, điều kiện nào cũng phải kiên định nguyên tắc Đảng lãnh đạo tuyệt đối, nhà nước quản lý trực tiếp về mọi mặt đối với công an nhân dân.
Đây là yếu tố khách quan của sự nghiệp bảo vệ an ninh, trật tự an toàn.
năm hai nghìn hai mươi là năm có ý nghĩa quan trọng là năm diễn ra nhiều sự kiện trọng là năm diễn ra nhiều sự kiện trọng là năm diễn ra nhiều sự kiện trọng
năm hai nghìn hai mươi là năm diễn ra nhiều sự kiện trọng là năm diễn ra nhiều sự kiện trọng
năm hai nghìn hai mươi là năm diễn ra nhiều sự kiện trọng là năm diễn ra nhiều sự kiện trọng